Chủ đầu tư, kể từ tháng 10 năm 2015 đến nay, doanh thu của trạm này chỉ đạt 1,4 tỷ đồng trên một ngày.
Tuy nhiên, thì chỉ sau 10 ngày kiểm tra, đoàn thanh tra của Tổng cục Đường bộ cho biết.
Doanh thu của trạm này lên tới hơn 1,9 tỷ đồng trên một ngày.
Tức là cao hơn 500 triệu đồng so với báo cáo của chủ đầu tư.
Đối với các doanh nghiệp vận tải, những đơn vị hàng ngày vẫn phải đóng phí khi đi qua tuyến đường này.
Thông tin trên thực sự đã gây ra rất nhiều bức xúc.
Chúng tôi cảm thấy giật mình bởi vì đây là một tổ chức mà do nhà nước đứng ra.
Ủy nhiệm cho thu tiền của dân mà chênh lệch ở một trạm như thế.
Thì nó làm mất lòng tin của người dân, của các doanh nghiệp.
Chúng tôi mong rằng là cơ quan nhà nước có thẩm quyền cần phải xem xét lại.
Cái việc đầu tư cái đó, ai là người chịu trách nhiệm trước nhà nước và trước nhân dân.
Theo thống kê của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, hiện tại trên cả nước có 96 trạm thu phí BOT.
Với việc chỉ ra được con số chênh lệch từ trạm BOT Pháp Vân Cầu Giẽ.
câu hỏi được trả lời là
Nhiều người đặt ra hiện tại đó là liệu có hay không sự không chính xác trong báo cáo doanh thu.
Của các trạm thu phí BOT trên cả nước.
Cái trạm Pháp Vân Cầu Giẽ là một cái trạm đầu tiên là nó xuất hiện.
Cái chuyện là nó không rõ ràng.
Thế và các cái trạm khác thì đến bây giờ cử tri vẫn cứ băn khoăn.
Rõ ràng là có một cái lượng tiền đã được không được đưa vào trong cái tính toán.
Thì tôi cho là tới đây Quốc hội.
Thành nên thành lập các cái đoàn giám sát để mà tiến hành giám sát một số cái dự án lớn.
Và đồng thời giao cho các đoàn đại biểu Quốc hội ở các địa phương có các công trình BOT.
Tiến hành giám sát một cách toàn diện, đảm bảo cái tính công khai minh bạch.
Bên cạnh việc giám sát của Quốc hội, các nhà phân tích cho rằng.
Cơ quan quản lý cần nhanh chóng mở rộng mô hình thu phí không dừng.
Với tất cả các trạm BOT trên cả nước.
Ưu điểm của hình thức thu phí này.
Không chỉ là tiết kiệm thời gian, nhiên liệu cho lái xe.
Mà còn đảm bảo được tính minh bạch trong thu phí.
Tránh tình trạng quay vòng vé hoặc báo cáo không chính xác của các trạm thu phí. Ừ, chắc chắn thì trên thế giới nó cũng là coi như cái này thì tất nhiên là nó không, tôi nói là thu phí không dừng không phải là giải pháp duy nhất, không phải là giải pháp duy nhất để đảm bảo cho cái chuyện để trở nên minh bạch hóa, nhưng nó là một trong giải pháp then chốt để đảm bảo rằng làm cho cái việc thu phí ở các trạm.
Các chuyên gia nhìn nhận, việc triển khai các dự án BOT là cần thiết.
Nhằm đẩy nhanh tốc độ xây dựng hệ thống hạ tầng ở nước ta.
Tuy nhiên, thì cơ quan quản lý nhà nước cần phải có những biện pháp quyết liệt.
Để quản lý các trạm thu phí bot nhằm đảm bảo tính minh bạch.
Tạo sự tin tưởng cho người dân cũng như sự công bằng giữa các doanh nghiệp.
Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa có báo cáo phương tiện hết niên hạn sử dụng.
Điều đáng chú ý là hai thành phố lớn nhất của cả nước là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Lại đứng đầu về lượng xe quá hạn kiểm định.
Đặc biệt lượng xe con và xe tải đến hạn kiểm định.
Nhưng không đến các trung tâm đăng kiểm kiểm định chiếm số lượng nhiều nhất.
Tính chung đến nay, cả nước còn hơn 366.000 xe đã quá niên hạn sử dụng.
Và quá hạn kiểm định nhưng chưa đến đăng kiểm.
Cục Đăng kiểm Việt Nam đã tổng hợp danh sách xe hết niên hạn sử dụng.
Xe quá hạn kiểm định gửi Cục Cảnh sát Giao thông để chỉ đạo.
Các lực lượng tuần tra kiểm soát trên đường và cảnh sát giao thông các địa phương.
Phối hợp với các đơn vị đăng kiểm trên cả nước.
Ngăn chặn kịp thời các chủ phương tiện vi phạm.
Thu hồi đăng ký và biển số xe theo quy định.
Ngoài ra, Cục Đăng kiểm cũng đã đưa các phương tiện hết niên hạn kiểm định.
Lên hệ thống cảnh báo của toàn hệ thống các đơn vị đăng kiểm.
Từ chối kiểm định các phương tiện hết niên hạn sử dụng.
Và thông báo tới các cơ quan chức năng để xử lý.
Vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày 28 tháng 7.
Làm chết 18 người, bị thương 15 người.